Trong các hoạt động giao dịch và đầu tư tài chính online.
Mặc dù là loại hình tiền ảo này không được pháp luật Việt Nam công nhận.
Mới đây khi thảo luận về luật phòng chống rửa tiền sửa đổi.
Đại biểu Quốc hội Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Đã đưa ra thông tin về tội phạm rửa tiền thông qua loại hình tiền ảo.
Điều này đang đặt ra yêu cầu về việc cần phải có quy định pháp luật đối với loại tài sản ảo và tiền ảo hiện nay.
Và đây cũng là vấn đề đang nhận được rất nhiều sự quan tâm của đông đảo cộng đồng cư dân mạng.
Tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, thảo luận về dự án luật phòng chống rửa tiền sửa đổi.
Đại biểu Quốc hội Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Công an thành phố đang điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và rửa tiền.
Với số tiền ước tính lên tới hàng nghìn tỷ đồng.
Với phương thức thủ đoạn rất tinh vi, sau khi nhận tiền của bị hại.
Tội phạm chia nhỏ, gửi qua nhiều tài khoản, sau đó trộm về một tài khoản.
Từ tài khoản đó quy đổi thành tiền ảo rồi rút tiền thật.
Và vấn đề đặt ra là tiền ảo đang là kênh trung gian giúp cho tội phạm thực hiện hành vi rửa tiền.
Ngay sau khi thông tin được đưa ra, đông đảo cư dân mạng bày tỏ sự quan tâm đặc biệt tới vấn đề này.
Và đồng tình với quan điểm của đại biểu Nguyễn Hải Trung.
Về vấn đề cần có quy định quản lý tài sản ảo, tiền ảo để đưa vào đối tượng báo cáo rửa tiền.
Cần phải thấy rằng Việt Nam hiện không thừa nhận tiền ảo, tiền điện tử và tiền kỹ thuật số.
Nhưng thực tế, giao dịch trên thị trường ngầm vẫn diễn ra.
Chính vì lẽ đó, tội phạm thường thông qua tiền ảo để rửa tiền và thực hiện các hành vi tội phạm khác.
Vì vậy, để quản lý, xử lý với giao dịch tiền ảo thì cần có quy định cụ thể.
Hành lang pháp lý đầy đủ để giúp các cơ quan chức năng đấu tranh.
Có hiệu quả với hành vi này.
Tôi nghĩ cần sớm đưa ra quy định về tiền ảo.
Tội phạm rửa tiền qua kênh này không phải là ít đâu.
Trước hết cần nghiên cứu công nhận tính hợp pháp của tiền ảo.
Để làm cơ sở cho các luật tiếp theo và thu thuế giao dịch.
Ra luật là cần thiết, nhưng phải dựa trên sự đánh giá của các chuyên gia trong ngành.
Cần đánh thuế cho người đầu tư crypto thu lợi nhuận cao.
Tiền ảo có sàn riêng và tài khoản riêng cho từng cá.
Nhân, chỉ cần kiểm soát tất cả các sàn giao dịch và từng tài khoản cá nhân.
Sau đó đánh thuế giao dịch là được.
Liên quan tới vấn đề này, đã có nhiều quan điểm trên các diễn đàn mạng xã hội được đưa ra.
Nhìn chung, các quan điểm chỉ ra rằng.
Việc cần có quy định quản lý tiền ảo, tài sản ảo là hết sức cần thiết.
Trong việc giúp cơ quan chức năng đấu tranh có hiệu quả với các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm rửa tiền.
Đồng thời có phương án quản lý hiệu quả loại tài sản ảo này.
Theo Phó.
Giáo sư tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh, chuyên gia tài chính ngân hàng.
Tiền ảo không đại diện cho bất kỳ loại hàng hóa tiền tệ nào.
Vì thế, các nước chỉ quản lý tiền ảo khi có giao dịch để thu thuế.
Việt Nam cần nghiên cứu chuyên sâu để xác định vị trí vai trò của tiền ảo trong nền kinh tế.
Từ đó hạn chế tác hại và quản lý đánh thuế nó ở một mức độ nhất định như một tài sản ảo.
Còn thạc sĩ Phạm Thị Thái Hà, khoa Tài chính Ngân hàng.
Trường Đại học Tôn Đức Thắng cho.

Từ thực tế tồn tại của một số loại tiền điện tử kỹ thuật số như Bitcoin.
Cho thấy sự phát triển của các loại tiền điện tử kỹ thuật số là xu hướng tất yếu.
Dù chấp nhận hay không thì các quốc gia vẫn phải đưa ra các cách thức quản lý.
Nhằm đảm bảo sự ổn định của hệ thống tài chính, tiền tệ và lợi ích của người dân.
Từ thực tế cho thấy, hoạt động đầu tư, giao dịch tiền điện tử, tiền kỹ thuật số.
Trên các sàn hiện đang thu hút không ít người tham gia.
Tuy nhiên, việc giao dịch trên các sàn.
Tiền ảo này tiềm ẩn rất nhiều rủi ro và nhiều vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thông qua hình thức đầu tư tiền ảo đã được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Vấn đề được cư dân mạng đặt ra là việc cần có quy định cụ thể.
Hoàn thiện khung pháp lý để quản lý, xử lý với các loại tài sản ảo, tiền điện tử, tiền ảo.
Đồng thời giúp ngăn chặn, phát hiện các loại tội phạm công nghệ cao và chống rửa tiền trên không gian mạng.
Bạn nghĩ sao về tài sản ảo, tiền ảo?
Việc có quy định cụ thể trong luật giúp gì trong việc đấu tranh với các loại tội phạm rửa tiền?
hay lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua đầu tư tiền ảo hiện nay.
Hãy cùng tương tác với chúng tôi và chia sẻ quan điểm của bản thân trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
A còng.
Truyền hình Công an.